Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã chính thức khai trương Trung tâm Dịch vụ Hành chính công trực tuyến của tỉnh.
Trung tâm Dịch vụ Hành chính công trực tuyến tỉnh Khánh Hòa có địa chỉ http://hanhchinh-công.khanhhoa.gov.vn.
Gồm các bộ phận: cổng thông tin dịch vụ hành chính công trực tuyến, phần mềm một cửa điện tử, giải pháp kiến trúc mới.
Phân hệ cơ sở dữ liệu tổng hợp dùng chung cho các cơ quan hành chính và phục vụ người dân, tổ chức, doanh nghiệp, các phần mềm nghiệp vụ và cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Các hạng mục phần mềm nói trên độc lập tương đối và kết nối chặt chẽ thành một hệ thống, được trang bị các ứng dụng và cơ sở dữ liệu nền đa năng.
Với bất kỳ thiết bị cho phép kết nối Internet, người dân, tổ chức, doanh nghiệp chỉ cần đăng nhập vào địa chỉ duy nhất nói trên để tiếp cận toàn bộ thủ tục hành chính trên mọi lĩnh vực.
Việc thành lập Trung tâm Dịch vụ Hành chính công trực tuyến tỉnh Khánh Hòa nhằm hướng tới mục tiêu đưa việc cung cấp dịch vụ hành chính công trực tuyến của toàn bộ cơ quan hành chính tỉnh về một địa chỉ duy nhất trên mạng Internet, làm cho việc tiếp cận dịch vụ trung tâm nhất, đơn giản nhất và tiện lợi nhất.